Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị đang tiếp thêm động lực mới, sức mạnh mới để phụ nữ công an nhân dân có thêm những đóng góp tích cực trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Có nhiều tấm gương phụ nữ công an nêu cao ý chí, quyết tâm của lời thề vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Hình ảnh đẹp về người nữ chiến sĩ công an sống trong lòng nhân dân ngày càng được lan tỏa rộng rãi trong cuộc sống, góp phần quan trọng trong mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh toàn diện.
Để tiếp tục cùng toàn lực lượng thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị khóa 13 về đẩy mạnh lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phụ nữ Công an Nhân dân đang tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp và những thành tích đạt được trong suốt chiều dài 78 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Những bông hồng thép đã đảm nhận nhiều nhiệm vụ khó khăn, gian khổ, phức tạp và trực tiếp tham gia triệt phá nhiều tổ chức tội phạm, truy bắt nhiều đối tượng nguy hiểm, triệt phá thành công nhiều đối tượng tội phạm có vũ trang, tham gia điều tra khám phá nhiều vụ án lớn, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Phụ nữ công an nhân dân trong thời gian qua được đánh giá rất là cao và được cộng đồng xã hội ghi nhận.
Ở các cái góc độ khía cạnh là các chị em gần như là cũng đã xông pha tham gia ở tất cả các lĩnh vực giao thông này, rồi lĩnh vực an sinh xã hội này, rồi gắn bó với nhân dân trong những lúc mà dịch bệnh này, thiên tai bệnh tật này.
Trong những năm qua, các nữ trinh sát cảnh sát hình sự đã tham gia phá nhiều chuyên án liên quan đến mua bán phụ nữ và trẻ em.
Điển hình như câu chuyện mua bán trẻ em do Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Công an Hà Nội tiến hành phá án.
Các nữ cán bộ sau khi nhận nhiệm vụ tiến hành trinh sát đối tượng tổ chức mua bán trẻ em sơ sinh đang thuê tại xã Ngọc Hồi, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Đó là ngôi nhà một tầng nằm sâu trong ngõ nhỏ. Tiến hành bao vây ngôi nhà, tổ công tác phát hiện bắt giữ 5 đối tượng có hành vi mua bán người dưới 16 tuổi và 5 người liên quan, trong đó có một phụ nữ mang thai. Cháu bé sau khi được giải.

các nữ cán bộ sau khi nhận nhiệm vụ tiến hành phá án

năm một nghìn sáu trăm năm mươi sáu cháu là trẻ mồ côi đồng hành cùng người thân nuôi dạy các con cho đến năm mười tám tuổi
Đặc biệt cái dịch Covid vừa rồi thì Hội Phụ nữ Trung ương cũng đã phát động rất là tốt, hưởng ứng cái chương trình Mẹ đỡ đầu của Trung ương Hội phát động.
Sau 2 năm thì hội Phụ nữ cơ quan trung ương, Bộ Công an cũng đã đỡ đầu, nhận đỡ đầu được gần 1.700 trẻ em mồ côi trong cả nước.
Và đỡ đầu thì đến 18 tuổi để các em học hoàn thành cái phổ thông trung học và có công ăn việc làm.
Có 30 hội phụ nữ công an đơn vị địa phương nhận nuôi từ 20 cháu trở lên.
Quá trình tổ chức thực hiện gắn với chương trình Triệu phần quà san sẻ yêu thương và phong trào thi đua vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau do chính phủ phát động.
Hội Phụ nữ Công an tỉnh cũng đã trợ giúp.
Và cũng như là đỡ đầu các cháu để các cháu có được cuộc sống tốt hơn.
Và cái chương trình này cũng đã được Hội Phụ nữ, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh công nhận và cũng như là các người dân trên địa bàn tỉnh rất ủng hộ.
Khi các cháu đầu vào năm học mới thì Hội Phụ nữ Công an tỉnh cũng đã vận động cái hội xe đạp nối vòng tay lớn miền Bắc vừa rồi tổ chức ở Vĩnh Phúc là cũng đã hỗ trợ cho mỗi cháu một chiếc xe đạp với trị giá là hơn 1.500.000 đồng trên một chiếc xe.
Và cái đó cũng tạo điều kiện cho các cháu, động viên các cháu học tập tốt hơn và có những phương tiện để đến trường.
Từ những hoạt động thiết thực đã góp phần giáo dục truyền thống nhân ái, tình yêu thương đồng chí đồng đội trong phụ nữ công an nhân dân.
Đồng thời giúp được hàng nghìn cá nhân gia đình phụ nữ trong và ngoài lực lượng công an.
Có hoàn cảnh khó khăn, chia sẻ trách nhiệm với xã hội, thể hiện tinh thần đoàn kết gắn bó với lực lượng công an và nhân dân trên địa bàn.
đồng thời giúp được hàng nghìn cá nhân gia đình phụ nữ trong và ngoài lực lượng công an

Những việc làm của phụ nữ công an nhân dân đang phát huy hiệu quả thiết thực, tạo được phong trào thi đua sôi nổi trong các cấp hội phụ nữ trong lực lượng công an.
Qua đó, cán bộ hội viên phụ nữ ngày càng nâng cao ý thức trách nhiệm trong vấn đề chăm lo bảo vệ quyền lợi của trẻ em.
Thực hiện hiệu quả nội dung giám sát và phản biện xã hội về công tác gia đình và trẻ em.
Góp phần xây dựng hình ảnh nữ chiến sĩ công an trong lòng nhân dân. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, tôi đánh giá cao, ghi nhận, biểu dương và mong rằng các tổ chức hội phụ nữ trong Công an Nhân dân nói chung và các mẹ đỡ đầu cho các trẻ mồ côi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn nói riêng hãy tiếp tục nhân rộng mô hình này với nhiều hơn nữa, nhân văn hơn nữa, thực sự xứng đáng là.
Công an nhân dân từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà phục vụ. Ở bất kỳ lĩnh vực nào hay vị trí công tác nào, phụ nữ công an nhân dân cũng đều có cố gắng tích cực.
Phấn đấu phát huy đức tính cần cù chịu khó, tỉ mỉ kiên trì, nhẫn nại, khắc phục khó khăn, năng động sáng tạo, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao. Khi mà tham gia các cái nhiệm vụ khác nhau thì đối với lại ban chấp.

Trường của mình trong công tác. Công tác hội và phong trào phụ nữ được đẩy mạnh hoạt động hiệu quả là bộ phận không thể thiếu trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an, Trung ương Bộ Công an, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã ghi nhận, đánh giá cao và tặng nhiều phần quà cao quý cho phụ nữ Công an Nhân dân. Bên.
đảng nhà nước đảng ủy công an trung ương hội liên hiệp phụ nữ việt nam đã ghi nhận đánh giá cao và tặng nhiều phần quà cao quý cho phụ nữ công an nhân dân
đảng nhà nước đảng ủy công an trung ương hội liên hiệp phụ nữ việt nam đã ghi nhận đánh giá cao và tặng nhiều phần quà cao quý cho phụ nữ công an nhân dân
Đó không chỉ là khẩu hiệu hành động, mà đã trở thành những việc làm thường xuyên hàng ngày để mỗi nữ cán bộ chiến sĩ công an nhân dân thật sự đẹp trong lòng nhân dân, vì cuộc sống yên bình, hạnh phúc của nhân dân.